Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Bungary từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Ngày 30 tháng 9, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã hội đàm với Phó Thủ tướng Cộng hòa Bulgaria Tomislav Donchev.
Tại cuộc hội đàm, hai bên khẳng định coi trọng việc củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Hai bên đánh giá hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Bungary thời gian qua.
Đã có những bước phát triển tích cực nhưng còn nhiều tiềm năng chưa khai thác hết.
Kim ngạch thương mại hai chiều mới đạt trung bình khoảng 100 triệu đô la Mỹ một năm.
Để đưa hợp tác kinh tế lên tầm cao mới, hai lãnh đạo nhất trí sớm tiến hành khóa họp lần thứ.
24 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Bungary về hợp tác kinh tế, tăng cường xúc tiến thương mại, đầu tư.
Khuyến khích và tạo điều kiện cho doanh nghiệp hai nước kết nối đối tác, tìm hiểu thị trường.
Nhất là trong các lĩnh vực mà Bungary có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như nông nghiệp.
Hóa dược, công nghệ thông tin.
Về vấn đề Biển Đông, lãnh đạo hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giữ gìn hòa bình.
Và ổn định, tự do và an ninh hàng hải, hàng không tại khu vực.
Sự cần thiết phải giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Trước đó cùng ngày, tại cuộc gặp Chánh án Tòa án tối cao Bulgaria Lozan Panov.
Hai bên nhất trí các cơ quan chức năng hai nước sẽ tăng cường trao đổi để thúc đẩy các quan hệ hợp tác thiết thực.
Đáp ứng quan tâm của Việt Nam và Bungary, góp phần vào việc phát triển quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.